Ba thanh niên tụ tập hát karaoke sử dụng trái phép chất ma túy.
Vừa bị lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Tối qua, lực lượng công an đã tổ chức kiểm tra quán karaoke Luxury tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Thời điểm kiểm tra có 54 thanh niên gồm 35 nam và 19 nữ đang tụ tập hát karaoke tại bốn phòng của quán.
với ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Ngoài ra, kiểm tra phòng kho của quán karaoke, tổ công tác phát hiện thu giữ 122 viên nén màu xanh.
Tổng khối lượng 58,4 gram nghi là ma túy tổng hợp.
Tiến hành test nhanh, phát hiện có 53 trên tổng số 54 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, bàn giao đối tượng và tăng vật.
Có liên quan cho công an huyện Duy Xuyên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.